Chỉ trong vòng 12 giờ đồng hồ kể từ khi đối tượng gây án, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh và đội Cảnh sát hình sự Công an quận 12 phối hợp Công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ đối tượng Bùi Đức Thắng là nghi phạm uy hiếp nhân viên cửa hàng tiện lợi ở quận 12 thành phố Hồ Chí Minh để cướp tiền vào trưa ngày 11 tháng 9.
Khoảng 10 giờ ngày 11 tháng 9, đối tượng Bùi Đức Thắng chạy xe máy đến cửa hàng tiện lợi ở phường Trung Mỹ Tây, quận 12. Thắng bước vào trong cầm súng tự chế đe dọa nhân viên.
Do quá hoảng sợ, nhân viên đã mở ngăn tủ lấy 3,2 triệu đồng đưa cho kẻ cướp. Sau khi lấy được tiền, Thắng lấy xe chạy về Đồng Nai.
Rạng sáng ngày 12 tháng 9, Công an tp Hcm phối hợp Công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ Thắng, thu giữ tang vật gồm một khẩu súng, dạng súng săn không có báng súng, một vỏ đạn, 8 viên đạn, một nón bảo hiểm, một ba lô, một thùng xốp và số tiền 553.000 đồng.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội cũng như việc mua và tàng trữ khẩu súng mà đối tượng đã dùng để uy hiếp nhân viên bán hàng.
Tháng lương có 5 triệu ấy. Thì mình đói chứ sao mà vợ con mình nó đói được. Em có xem YouTube thấy người ta bán súng đó rồi em có kết bạn Zalo với người ta, thì leo kết bạn Zalo này hỏi giá, này chốt giá bắt đầu mua 6 triệu.
Em mua từ năm 2021 tháng 3.
Mục đích về nhà đi săn bắn, nhà trong cái ba lô em có đeo con dao để phòng thân.
Với sự phối hợp chặt chẽ, đồng bộ, thống nhất trong việc triển khai các biện pháp, đặc biệt là công tác phối hợp trao đổi thông tin các khu vực giáp ranh.
Công an tp Hcm phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai kịp thời bắt giữ đối tượng, ngăn chặn kịp thời các vụ việc phức tạp và an ninh trật tự.
Đồng thời nâng cao hiệu quả phối hợp trong công tác phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh xử lý các loại tội phạm, góp phần giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn của từng địa phương.
Trong sáng ngày 12 tháng 9, Công an tp Hcm cho biết các đơn vị nghiệp vụ đang phối hợp với Công an quận 8 và các cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường điều tra vụ nam thanh niên tử vong trong nhà trọ.
Trước đó vào khoảng 21 h 20 phút ngày 11 tháng 9 năm 2022, Công an quận 8 nhận được tin báo của người dân phát hiện nam thanh niên sinh năm.
1998, hộ khẩu thường trú phường 12 quận 5, chỗ ở hiện nay 289 Âu Dương Lân, phường 2 quận 8, nằm chết bất thường dưới nền nhà. Nhận tin báo, công an quận 8 nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai những người liên quan để điều tra làm rõ.
Qua truy xét, cơ quan công an đã nhanh chóng bắt được một nghi can trực tiếp gây án và tạm giữ một người có liên quan.
Được biết trước đó khoảng 16 giờ cùng ngày, có hai thanh niên đến nhà nam thanh niên để nói chuyện. Người dân xung quanh có nghe hai bên cự cãi lớn tiếng. Sau đó khoảng 15 phút thì hai thanh niên bỏ đi. Đến khoảng 21 giờ, khi người nhà về thì phát hiện nam thanh niên đã chết.
Người dân khu vực cho biết mẹ con nam thanh niên sống ở nhà trọ này đã lâu. Hàng ngày, hai mẹ con nam thanh niên làm nghề bán hủ tiếu mưu sinh. Vài ngày trước, mẹ của nam thanh niên đi lễ chùa ở xa, đến tối 11 tháng 9 về nhà trọ thì phát hiện sự việc. Hiện vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 1 công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị vừa giải cứu thành công một người phụ nữ bất tỉnh tại nhà số 365 chợ Cầu Muối, phường Cầu Ông Lãnh, quận 1.
Theo thông tin ban đầu, tối 11 tháng 9, người dân sống quanh khu vực chợ Cầu Muối, phường Cầu Ông Lãnh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh nhận thấy tại lầu 3 của căn nhà số 365 có nhiều biểu hiện bất thường.
Đến kiểm tra, người dân phát hiện người phụ nữ trong trạng thái bất tỉnh, mắt mở nằm dưới sàn nhà, xung quanh chất đầy thùng xốp nên báo lực lượng chức năng.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 1 công an tp Hcm phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ liên quan, điều hai xe chuyên dụng cùng nhiều chiến sĩ đến hiện trường tổ chức giải cứu nạn nhân.
Tại hiện trường, lực lượng cứu hộ nắm thông tin vị trí người phụ nữ nằm bất tỉnh là lầu ba căn nhà và đang được đội ngũ y tế của trung tâm cấp cứu 115 hỗ trợ cho thở oxy, phải cần đưa đi cấp cứu gấp. Tuy nhiên do vị trí cầu thang hẹp nên gặp khó khăn trong việc đưa nạn nhân xuống.
Vì vậy lập tức lực lượng cứu hộ đã tiếp cận hiện trường, dùng thiết bị chuyên dụng phá cửa sổ, sử dụng bộ dây cứu nạn triển khai đưa nạn nhân xuống dưới đất an toàn để trung tâm 115 đưa đi cấp cứu.
Nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Xuân Châu, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Việt Thành về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Kết quả điều tra ban đầu xác định trong thời gian từ năm 2020 đến năm 2022, mặc dù không phải là chủ đầu tư dự án khu đô thị hỗn hợp.
Tại xã An Phú, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, nhưng với chức vụ là Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Việt Thành.
Ông Châu đã đăng lên mạng xã hội Facebook và một số trang báo giới thiệu quảng cáo dự án đó do công ty mình là chủ đầu tư để lừa đảo các khách hàng có nhu cầu và chiếm đoạt số tiền hơn 41,2 tỷ đồng.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Xuân Thảo trú tại huyện Đông Hà đã bị công trú tại huyện Đông Hải đã bị công an tỉnh Bạc Liêu.
Vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, để có tiền tiêu xài cá nhân, từ khoảng năm 2007 đến nay, Nguyễn Xuân Thảo đã đứng ra tổ chức mở hụi, làm chủ hụi cho nhiều hụi viên.
Tuy nhiên, quá trình làm chủ hụi, Thảo không thực hiện đúng thỏa thuận với các hụi viên và tuyên bố vỡ hụi.
Tổng số tiền Thảo chiếm đoạt của các hụi viên là hơn
mươi tám tỷ đồng.
Công an thành phố Hải Dương vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Tùng trú tại huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Ngày 1 tháng 8, lực lượng chức năng kiểm tra nơi thuê nhà của Tùng ở số 938 Lê Thanh Nghị, phường Hải Tân, thành phố Hải Dương, phát hiện thu giữ hai khẩu súng và hai hộp đựng 898 viên đạn.
Tùng khai nhận mua súng và số đạn trên vào năm 2017 của một người ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thông qua mạng xã hội với giá 30 triệu đồng. Tùng đã giới thiệu và trực tiếp bán một số khẩu súng săn cho một số người trên địa bàn huyện Tứ Kỳ và huyện Gia Lộc.
Các đơn vị của Công an tỉnh Cà Mau cùng các đơn vị chức năng khác tiến hành kiểm tra cơ sở công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thiên Văn Cà Mau Gossip thuộc địa bàn khóm 6, phường 5 thành phố Cà Mau.
Tại thời điểm kiểm tra thì có 153 khách đang ăn uống tại cơ sở.
Có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy. Lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành mời về công an thành phố làm việc.
Qua test nhanh và làm việc, xác định có 102 người sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng đã tạm giữ một số ni lông nhỏ còn dính chất bột màu trắng, các viên nén nằm dưới sàn tại các chân bàn nghi vấn là ma túy tổng hợp.
Một đối tượng có hai quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản vừa bị công an thành phố Lào Cai phối hợp với các lực lượng chức năng của.
Tỉnh Cao Bằng bắt giữ.
Ngày 25 tháng 11 năm 2014, Công an thành phố Lào Cai ra quyết định truy nã số 1 với đối tượng Châu Văn Diêu, trú tại phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai về tội danh trộm cắp tài sản.
Ngày 20 tháng 10 năm 2014, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sapa, hiện nay là công an thị xã Sapa, ra quyết định truy nã số 02 cũng với đối tượng Diêu về tội danh trộm cắp tài sản.
Sau khi gây án ở Lào Cai, Diêu đã bỏ trốn sang Trung Quốc sinh sống.
Và tiếp tục gây án bên Trung Quốc với tội danh vận chuyển ma túy và bị Tòa án Nhân dân huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam Trung Quốc xử phạt 7 năm tù giam.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Kiếm, trú tại huyện Long Mỹ, 10 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, trưa ngày 21 tháng 7 năm 2014, Kiếm đang nhậu cùng bạn thì xảy ra mâu thuẫn với một thanh niên trong quán.
Mặc dù hai bên đã giảng hòa nhưng đến khoảng 16 giờ cùng ngày, người thanh niên lại bất ngờ tiến tới đánh vào mặt bạn của Kiếm.
Bực tức, Kiếm đã lấy dao nhọn trên bàn nhậu đâm trúng ngực và tay của người thanh niên, đâm hai nhát trúng lưng của một người đàn ông khác chạy vào can ngăn.
Do được đưa đi cấp cứu kịp thời nên hai bị hại không nguy hiểm đến tính mạng.
Sau khi gây án, Nguyễn Văn Kiếm bỏ trốn khỏi địa phương. Cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và truy nã đối tượng.
Đến tháng 9 năm 2021, công an huyện Long Mỹ bắt được Kiếm tại tỉnh Bình Dương.
Từ 15 giờ chiều ngày hôm nay, mỗi lít xăng đã được giảm hơn 1.000 đồng, giá dầu cũng có mức giảm tương tự.
Cụ thể, sau điều chỉnh của Liên Bộ Công Thương Tài chính, mỗi lít xăng RON 95 giảm 1.020 đồng về mức
và n năm ron chín mươi hai là hai mươi hai hai trăm ba mươi đồng một lít giảm một một trăm linh đồng
5 RON 92 là 22.230 đồng một lít, giảm 1.120 đồng một lít. Dầu diesel giảm 1.000 đồng một lít về mức 24.180 đồng một lít.
Mỗi lít dầu hỏa cũng giảm 1.030 đồng về mức 24.410 đồng một lít. Dầu ma rút giảm 1.040 đồng một kg, chỉ còn 15.030 đồng.
Như vậy, sau phiên điều chỉnh này, giá xăng vẫn rẻ hơn giá dầu.
Tại kỳ này, cơ quan điều hành trích lập quỹ bình ổn với xăng là 451 đến 493 đồng một lít.
Còn dầu là 90 đến 741 đồng một lít hoặc kg.
Tính từ đầu năm đến nay, giá xăng dầu đã trải qua 24 lần điều chỉnh, trong đó có 13 lần tăng, 10 lần giảm và một lần giữ nguyên.
Riêng giá xăng đã có kỳ giảm lần thứ 7 từ đầu tháng 7.
Thưa quý vị, thời gian qua, hoạt động của các loại tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản diễn ra ngày càng tinh vi, liều lĩnh, manh động.
Cùng với sự chủ quan của chủ tài sản dẫn đến những vụ mất trộm cướp giật tài sản xảy ra, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Số liệu thống kê của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp trong 8 tháng đầu năm.
Tình hình tội phạm trộm cắp và cướp giật tài sản diễn biến hết sức phức tạp, hoạt động tội phạm ngày càng trẻ hóa.
Đáng chú ý là tình hình tội phạm trộm cắp tài sản xảy ra 125 vụ, tăng 9 vụ so với thời gian cùng kỳ.
Hơn 90% các vụ trộm xảy ra là do sơ hở trong việc giữ gìn tài sản.
Điển hình như vụ trộm tài sản xảy ra tại ấp Phú Thạnh, xã Phú Long, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Em Nguyễn Minh Tiến, sinh năm 1995 cho biết, do thời tiết nóng nực trước khi ngủ, chị khép hờ cửa nhà mà không khóa.
Đến khi ngủ say thì bị trộm đột nhập vào nhà lấy trộm tài sản lúc nào không hay.
Ngay sau khi phát hiện bị mất trộm tài sản, Tiến đã trình báo đến công an, tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường và thu thập chứng cứ.
Trong quá trình điều tra xác minh, công an huyện Châu Thành tiếp nhận nhiều vụ việc người dân trên địa bàn các xã.
Như xã Tân Nhuận Đông, Hòa Tân và thị trấn Cái Tàu Hạ cũng bị trộm đột nhập vào nhà, lấy trộm tài sản như tiền, xe đạp, máy tính, điện thoại di động.
Đến ngày 20 tháng 5, tên trộm đã bị chủ nhà và quần chúng nhân dân vây bắt khi vừa lấy trộm một điện thoại di động.
Qua làm việc, đối tượng Trần Công Minh, sinh năm 1985, ngụ ấp Phú Thạnh, xã Phú Long, huyện Châu Thành khai nhận.
Với thủ đoạn lợi dụng chủ ngủ say không khóa cửa hoặc không người trông coi, đối tượng đã đột nhập vào nhà lấy trộm tài sản, tổng cộng 15 vụ. Thì đối tượng Minh này thì đã từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản. Sau khi chấp hành án xong trở về địa phương là không có nghề nghiệp, không có việc làm, nên là để có tiền tiêu xài thì tiếp tục phạm tội. Thì thủ đoạn của đối tượng Minh thì thường thì lợi dụng thời gian vào ban đêm, nó là điều khiển xe đạp đi trên các tuyến đường liên xã trong huyện.
Thì chú ý những cái ngôi nhà mà người dân là không đóng hoặc là chỉ khép hờ không khóa thì đối tượng là tiếp cận, thì quan sát lúc bị hại ngủ say, đột nhập vào là lấy tài sản, sau đó nhanh chóng tẩu thoát.
Còn tại địa bàn huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp, trước tình hình tội phạm trộm cướp giật diễn biến phức tạp, công an huyện đã tiến hành xác lập chuyên án đấu tranh.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án đã bắt giữ 10 đối tượng, trong đó có 8 đối tượng trộm cắp tài sản, 2 đối tượng cướp giật tài sản.
Công an huyện Tân Hồng đã phối hợp cùng công an thành phố Hồng Ngự khởi tố tạm giam các đối tượng để xử lý theo quy định.
Điển hình tại ban quản lý công trình công cộng huyện Tân Hồng, lợi dụng trạm bơm điện sau mùa vụ không người trông coi, các đối tượng đã cắt dây điện bán kiếm tiền tiêu xài cá nhân.
Cùng với đó là cắt dây điện thắp sáng trên các tuyến cầu, gây thiệt hại tài sản trên 100 triệu đồng.
Ngoài ra, công an huyện Tân Hồng còn xác định được nhóm đối tượng chuyên thực hiện các vụ cướp giật tài sản, gây tâm lý hoang mang cho người dân.

Lập nhiều tài khoản Facebook ảo kết bạn với nhiều nam thanh niên và lợi dụng lòng tin để mua bán rồi đồng thời chiếm đoạt luôn số tiền giao dịch.
Đối tượng Nguyễn Hoàng Giang đã bị công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng khởi tố, bắt giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu tháng 7 năm 2021, Giang lập tài khoản ảo lấy tên là Mai Linh Nhi để kết bạn với anh Tân, chủ tài khoản Facebook Tân Lê.
Qua nhiều lần nhắn tin trò chuyện trên mạng xã hội, biết Tân có tình cảm với mình.
Giang hỏi mượn máy tính xách tay để làm dự án truyền thông nhưng thực chất là đem đi cầm cố.
Tại cơ quan điều tra, Giang khai nhận với thủ đoạn tương tự đã lập thêm một tài khoản Facebook ảo nữa.
Cùng lúc nhắn tin với anh Hải Anh, Giang mượn thêm máy ảnh đem đi cầm cố và sau đó chặn mọi liên lạc với bị hại.
Trên thị trường đang có rất nhiều loại thực phẩm hỗ trợ cho người tập thể thao.
Với nhiều mức giá và công dụng khác nhau như là làm tăng cân, tăng cơ, hỗ trợ ăn kiêng.
Và đặc biệt là có loại sẽ giúp giảm cân nhanh trong một thời gian ngắn.
Tuy nhiên, nếu không tìm hiểu kỹ thì nguy cơ mua phải hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng với giá thành thật sẽ rất cao.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự do phóng viên của chúng tôi thực hiện.
Không khó để tìm kiếm các sản phẩm, thực phẩm chức năng cho người tập thể thao trên các trang trợ mạng.
Tuy nhiên, với muôn vàn mẫu mã, giá thành như vậy, người tiêu dùng rất dễ rơi vào ma trận của hàng giả, hàng nhái, kém chất lượng.

tuy nhiên với muôn vàn mẫu mã giá thành như vậy người tiêu dùng rất dễ rơi vào ma trận của hàng giả hàng nhái kém chất lượng

tuy nhiên với muôn vàn mẫu mã giá thành như vậy người tiêu dùng rất dễ rơi vào ma trận của hàng giả hàng kém chất lượng
tuy nhiên với muôn vàn mẫu mã giá thành như vậy người tiêu dùng rất dễ rơi vào ma trận của hàng giả hàng kém chất lượng